Tính cho đến thời điểm hiện tại, Sơn La đã tinh giản được hơn 180 đầu mối trong tổng số hơn 500 đầu mối, giảm hơn 2.000 biên chế hưởng lương trực tiếp từ ngân sách nhà nước trong tổng số gần 3.000 biên chế, hoàn thành khoảng 80% kế hoạch.
Như vậy là công tác tinh gọn bộ máy và tinh giản biên chế của tỉnh Sơn La bước đầu đã đạt được hiệu quả.
Đây là buổi gặp mặt đầu tiên của cán bộ, nhân viên Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sơn La.
Trung tâm được thành lập trên cơ sở sáp nhập từ 4 đơn vị y tế dự phòng và một đơn vị chuyên ngành.
Công tác kiện toàn bộ máy, sắp xếp nhân sự ngay sau sáp nhập đã được tiến hành khẩn trương.
Hiệu quả trước mắt thì rất rõ.
Thì các đồng chí biết là 5 trung tâm sáp nhập thành một, như vậy là giảm được 4 đầu mối ở cấp cấp trung tâm.
Thế còn.
Tại 5 trung tâm cũ trước đây thì có 25 khoa phòng.
Thì bây giờ khi mà tổ chức lại bộ máy của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thì bây giờ chỉ còn có 17 khoa phòng.
Như vậy là 8, giảm được 8 cái đầu mối về ở cấp khoa phòng.
Giảm 8 đầu mối ở cấp khoa phòng và giảm 4 đầu mối ở cấp trung tâm thì như vậy là các cái vị trí lãnh đạo nó cũng giảm tương đương.
Đúng không? Trước đây có 5 đồng chí giám đốc thì bây giờ còn.
Với cái việc thực hiện tự chủ trong các cái bệnh viện trực thuộc Sở Y tế đã giúp cho tinh giảm được gần 2.000 số lượng người làm việc trong các cái bệnh viện là tự chủ hoàn toàn, tức là gần.
Cái số người làm việc này là trực thuộc của 15 bệnh viện đã được tự chủ hoàn toàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, Sơn La đã ban hành 15 trên 31 đề án, tinh giản được hơn 180 đầu mối, giảm trên 2.000 biên chế hưởng lương trực tiếp từ ngân sách nhà nước.
Sơn La đang tiếp tục xây dựng và trình các cấp có thẩm quyền để tiếp tục ban hành các đề án còn lại.
Về cơ bản là sẽ thực hiện xong các đề án và sẽ sắp xếp cơ bản xong về cái tổ chức bộ máy.
Và trên cơ sở đó sẽ rà soát lại vị trí việc làm của từng cơ quan tổ chức đơn vị và căn cứ vào các chỉ tiêu để tinh giản biên chế.
Thì sẽ tinh giản biên chế từ nay đến năm 2021 thì chắc chắn sẽ đạt được các cái mục tiêu mà nghị quyết đã đề ra.
Trong 31 đề án thực hiện nghị quyết số 18 và nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tỉnh Sơn La có kế hoạch giảm 701 lãnh đạo quản lý.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã giảm được hơn 150 lãnh đạo quản lý.
Trong đó trên 10 lãnh đạo cơ quan cấp tỉnh và cán bộ cơ quan cấp phòng thuộc tỉnh.

Chúng ta làm một lần thôi chứ không có sắp xếp đi sắp xếp lại nhiều lần cũng phức tạp. Thì cho đến thời điểm này thì ví dụ như là mục tiêu đặt ra là 21 là giảm 10% đầu mối.
Chúng ta đạt gần 20% rồi. Chúng ta cái số giảm số người hưởng lương ngân sách thì đến thời điểm này 2018 chúng ta đạt khoảng 8% rồi. Thì như vậy là cố gắng đến 2021 là hoàn thành chỉ tiêu đến 2025.
Cho đến nay, công tác kiện toàn, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, tinh giản biên chế ở Sơn La.
Đã tiết kiệm cho ngân sách nhà nước mỗi năm khoảng 600 tỷ đồng.
Nếu tính cả cơ sở vật chất.
Không phải đầu tư thêm thì mỗi năm tiết kiệm khoảng 1.000 tỷ đồng.